Tối ngày 25 tháng 4 tại Hà Nội, cộng đồng người dân Bangladesh đang sinh sống và làm việc tại Việt Nam.
Đã tổ chức đón mừng năm mới Bengali hay còn gọi là Pohela Boishakh.
Pohela Boishakh còn được gọi là lễ năm mới Bengali, diễn ra vào tháng 4 dương lịch hàng năm và vào ngày đầu tiên theo lịch Bengali.
Đây là một ngày lễ quốc gia của Cộng hòa Nhân dân Bangladesh và là một phần không thể thiếu trong di sản văn hóa của người dân Bangla.
Vào ngày này, người dân Bangladesh sẽ dọn dẹp nhà cửa sạch sẽ để đón khách tới thăm.
Và người dân sẽ đón năm mới với các hoạt động ca hát, rước kiệu cùng các hội chợ và các lễ hội trên khắp cả nước.
Tại Việt Nam và một số quốc gia khác, lễ đón mừng năm mới Bengali sẽ được tổ chức nhằm giúp những người dân đang sinh sống và làm việc xa nhà được tụ họp.
Quây quần bên nhau, đồng thời để bạn bè quốc tế hiểu hơn về văn hóa, đất nước, con người Bangladesh, giúp thắt chặt quan hệ giữa Bangladesh và các quốc gia khác.